Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Con Tum cho biết, trên địa bàn thành phố Con Tum vừa có một trường hợp bệnh nhân tử vong do cúm AH1N1.
Trong khi đó, kết quả xét nghiệm nhanh của Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên đã khẳng định một bệnh nhân điều trị cùng phòng cũng dương tính với cúm Ah1N1.
Bệnh nhân tử vong do bệnh cúm AH1N1 là Nguyễn Thị Thơm, 37 tuổi, Nico Chùa Pháp Hoa, xã Hòa Bình, thành phố Con Tum, với biểu hiện sốt nhẹ, mệt mỏi, chán ăn.
Kết quả xét nghiệm của Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên, bệnh nhân có kết quả dương tính với cúm Ah1N1.
Ngành y tế tỉnh Kon Tum đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch cúm AH1N1, thực hiện tiêu độc khử khuẩn toàn bộ khu vực bệnh nhân sinh sống và điều trị.
Giám sát cấp thuốc kháng virus cho 44 trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân, trong đó đã có một người cho kết quả dương tính với cúm Ah1N1.
Hiện bệnh nhân này đang tiếp tục được các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum cho thở máy và điều trị tích cực.